GDP tăng lên sẽ khiến cho một loạt cân đối vĩ mô của nền kinh tế thay đổi.
Theo kết quả đánh giá lại GDP do Tổng cục Thống kê công bố, GDP của Việt Nam giai đoạn 2011-2017 đã tăng thêm 25,4% một năm.
Nhiều chuyên gia lo ngại đánh giá lại GDP sẽ tạo nên những tác động không mong muốn đến lạm phát, thâm hụt ngân sách nhà nước, thâm hụt cán cân thương mại, nợ công.
Chương trình Kinh tế và Dự báo hôm nay sẽ làm rõ hơn bản chất, cách tính và những tác động đối với nền kinh tế.
Khi thực hiện tính lại GDP? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Đây là kết quả của quá trình tính toán chi tiết đến 88 ngành trong gần một năm, với tổng quy mô kinh tế đến cuối năm 2017 đạt khoảng 220 tỷ đô la Mỹ. Theo con số mới, quy mô GDP ước tính tăng lên 275 tỷ đô la Mỹ.
Tính cả tốc độ tăng trưởng năm 2018 và nửa đầu năm 2019, quy mô nền kinh tế Việt Nam đã vượt con số 300 tỷ đô la.
GDP bình quân đầu người của Việt Nam nhờ đó tăng lên ngưỡng 3.000 đô la thay vì 2.590 đô la.
Về cái đánh giá lại quy mô GDP thì nó có ý nghĩa là trước hết nó phản ánh được xác thực cái bức tranh kinh tế của đất nước.
Quy mô GDP thực tế nó là bao nhiêu.
Và từ đánh giá lại quy mô GDP thì nó sẽ gợi ý cho chính phủ.
Và các bộ ngành về cái chính sách phát triển kinh tế xã hội.
Việc quy mô GDP thay đổi dẫn đến các chỉ tiêu kinh tế tổng hợp có liên quan tới chỉ tiêu GDP như tích lũy tài sản.
Tiêu dùng cuối cùng, tổng thu nhập quốc gia GNI, tổng sản phẩm trong nước bình quân đầu người.
Tỷ lệ vốn đầu tư so với tổng sản phẩm trong nước, hiệu quả sử dụng vốn đầu tư, hệ số ICOR.
Tỷ lệ thu ngân sách nhà nước so với GDP, tỷ lệ thuế trừ trợ cấp sản phẩm so.
Tỷ lệ chi ngân sách nhà nước so với GDP, tỷ lệ bội chi ngân sách nhà nước so với GDP.
Tỷ lệ dư nợ công so với GDP, năng suất nhân tố tổng hợp TFP cũng thay đổi theo.
Thì chúng tôi cũng đã xem xét và thấy rằng là việc thay đổi chỉ tiêu quy mô GDP sẽ làm một số chỉ tiêu tăng lên.
Và một số chỉ tiêu hay các cái tỷ lệ sẽ giảm đi.
Chúng ta phải đưa ra chính sách trên cái điều kiện.
Thực tế từ cái nguồn thu so với nguồn chi, còn chỉ tiêu GDP làm mẫu cũng là chỉ tiêu gián tiếp để đánh giá mà thôi.
Và như vậy thì cái câu chuyện phản ứng chính sách đối với việc tăng quy mô GDP là cái câu chuyện tiếp theo.
Mà các cơ quan, bộ ngành, đặc biệt là chính phủ, Quốc hội, chính phủ, Đảng và nhà nước sẽ quan tâm.
Để sử dụng cái dữ liệu mới nhất, được tốt nhất và vận hành nền kinh tế.
Theo hướng hiệu quả.
Theo tính toán, GDP tăng, Việt Nam sẽ vượt được vài bậc trên bảng xếp hạng thu nhập của Ngân hàng Thế giới.
Nợ công sẽ giảm từ 58,4% GDP hiện nay xuống còn khoảng 50% GDP.
Nợ nước ngoài của quốc gia giảm từ 46% GDP hiện nay xuống còn dưới 40.
Nếu phương pháp tính GDP mới được thế giới công nhận và tin cậy.
Thì xếp hạng tín nhiệm của quốc gia có thể được nâng lên.
Thâm hụt ngân sách trên GDP cũng giảm đi.
Nếu Quốc hội duy trì hạn mức thâm hụt 3,6 GDP như hiện nay.
Thì chính phủ sẽ được phép vay thêm 3,6% nhân 40 bằng 1,44 tỷ đô la Mỹ để chi tiêu trong năm hai nghìn.
Các năm sau cũng tăng thêm theo quy mô GDP được điều chỉnh.
Quy mô của khu vực công như quy mô của doanh nghiệp nhà nước, đầu tư công.
Tính theo tỷ lệ với GDP sẽ giảm xuống. Mức tăng 25.
Nghị sớm công bố, giải thích đầy đủ cơ sở tăng thêm của GDP bình quân giai đoạn này. Tôi thực sự là sốc. Tôi sốc không phải vì con số 25% mà tôi sốc vì cách.